Đã lại có thêm một vụ sạt lở đất nguy hiểm vừa xảy ra tại tỉnh Cà Mau vào rạng sáng nay.
Địa điểm sạt lở thuộc địa bàn khóm 8 thị trấn Năm Căn, huyện Nam Căn.
Trước đó, khu vực này cũng từng nhiều lần xảy ra sạt lở, nhấn chìm hàng chục căn nhà cùng tài sản của các hộ tiểu thương.
Mời quý vị theo dõi ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ghi nhận của phóng viên tại hiện trường, vụ sạt lở lần này không làm trọng thương bất kỳ ai.
Nhưng đã làm hư hỏng 6 căn nhà của các hộ dân ở khóm 8, thiệt hại tài sản ước tính khoảng 800 triệu đồng.
Trong buổi sáng cùng ngày, ngoài thăm hỏi, hỗ trợ bước đầu.
Chính quyền địa phương huy động các lực lượng tại chỗ đến giúp dân di rời đồ đạc.
Tháo rỡ nhà cửa, khắc phục hậu quả, sớm ổn định cuộc sống.

Xong luôn, thì thiệt hại nhà cửa luôn khoảng 200 triệu. Vì đêm trước nó đã có cái hiện tượng vậy rồi, đêm hôm đâu có ai dám ngủ đâu.
Cỡ khoảng 12 giờ rưỡi là bắt đầu tụi tôi chuyển đồ lên từ từ rồi.
Rồi cho tới 1 giờ là còn lại cái số còn lại đó là không chuyển lên được, để nguyên vậy luôn đó.
Tình hình sạt lở đất trên địa bàn thị trấn Nam Căn hiện nay diễn biến phức tạp.
Bởi ngoài điểm sạt lở ở khóm 8 thì hiện tại trên địa bàn khóm 1 có khoảng 16 mười 17 hộ tiểu thương.
Chuyên kinh doanh các mặt hàng thủy sản, có nhà cửa bị nghiêng ngả ra phía bờ sông.
Khả năng sẽ bị sạt lở cuốn mất nhà, tài sản trong những ngày tới đây. Tăng cường cái công tác tuyên truyền vận động các hộ dân ở những cái nơi có nguy cơ sạt lở cao và nâng cao ý thức để phòng tránh sạt lở, di dời.
Những cái vật dụng nặng để hạn chế cái thiệt hại khi có thiên tai xảy ra và đồng thời là vận động người dân là không để người già, phụ nữ và trẻ em ngủ nghỉ qua đêm tại nơi nguy cơ sạt lở. Nam Căn là một trong ba địa phương của tỉnh Cà Mau chịu ảnh hưởng nặng nề của tình trạng sạt lở đất vào mùa mưa bão hàng năm.
Dù mới vào đầu mùa mưa năm 2018, nhưng trên địa bàn huyện Nam Căn đã xảy ra hơn chục vụ sạt lở đất.
Gây hoang mang lo lắng cho người dân.
Hơn lúc nào hết, chính quyền địa phương đang rất cần những trợ lực từ cấp trên để có giải pháp cấp bách.
Hữu hiệu kịp thời nhằm bảo vệ tính mạng, tài sản của người dân trước các mối nguy từ sạt lở.